Kính chào quý vị khán giả, trong những số gần đây, chúng ta đã nhắc về năm 2024 như một năm đặc biệt.
Với những cuộc bầu cử quan trọng quyết định tới tương lai của cả thế giới, ở Mỹ, ở châu Âu.
Ở Đài Loan Trung Quốc, ở Indonesia hay Ấn Độ, và không thể không nhắc tới cuộc bầu cử tổng thống.
Tại Nga diễn ra vào tháng sau.
Hãng thông tấn TASS từng dẫn lời bà Ella Pamfilova, Chủ tịch Ủy ban bầu cử Trung ương CEC của Nga.
Rằng cuộc bầu cử tổng thống năm 2024 ở Nga sẽ là một sự kiện không thể so sánh với bất kỳ cuộc bầu cử nào trước đây.
Nó chính là sự chọn lựa về con đường mà Nga sẽ đi.
Bà cũng nhấn mạnh rằng nhiều thế lực trong và ngoài nước, nhiều quốc gia đang chờ xem liệu Nga có đứng vững hay không.
Không phải không có lý khi cho rằng cuộc bầu cử này có thể quyết định không chỉ số phận của đất nước.
Mà còn cả tương lai của toàn thế giới.
Và tất nhiên, gương mặt đáng chú ý nhất chính là đương kim Tổng thống Nga.
Vladimir Putin, người đã có 24 năm điều hành đất nước Nga.
Ngày 22 tháng 1 vừa qua, ban tranh cử của ông Putin đã nộp hồ sơ đăng ký tranh cử lên Ủy ban bầu cử Trung ương.
Ông Putin đã trở thành ứng cử viên thứ tư đăng ký tranh cử.
Ngay lúc này, chiến dịch bầu cử đã trở nên nóng hơn bao giờ hết với 16 ứng cử viên nộp đơn đăng ký.
Những điểm bỏ phiếu đã được lập ra ở nhiều nơi.
Trong và ngoài lãnh thổ Nga, tại thành phố do Nga đang nắm giữ Donetsk ở miền đông Ukraine.
Rất nhiều người dân đã đăng ký thể hiện sự ủng hộ đối với đương kim Tổng thống Vladimir Putin.
Điều này quan trọng đối với mọi công dân của Cộng hòa Nhân dân Donetsk.
Tương lai của con chúng ta, tương lai của trẻ nhỏ ở Cộng hòa chúng ta.
Tương lai của tất cả mọi người dân ở Cộng hòa Nhân dân Donetsk.
Đây là việc lớn lao của mỗi người và cũng trách nhiệm của mỗi chúng ta.
Đây là tương lai, là cuộc sống.
Là sự yên bình của chúng tôi.
Chúng tôi mong muốn kết thúc chiến tranh.
Tôi nghĩ ông ấy sẽ giúp chúng tôi trong vấn đề này với tư cách là một tổng thống.
Đối với Moscow, việc tổ chức bầu cử tại những khu vực vừa được sáp nhập.
Có ý nghĩa khẳng định chủ quyền đối với các vùng đất vừa được sáp nhập vào Liên bang Nga.
Bất chấp những phản đối từ phía Ukraine và nhiều quốc gia khác.
Nhưng cuộc xung đột tại Ukraine cũng là một chủ đề được người dân quan tâm.
Nadezhdin, 60 tuổi, là ứng cử viên của Đảng Sáng kiến Công dân Nga.
Vừa tuyên bố công khai ủng hộ việc ký một hiệp ước hòa bình với Ukraine.
Và bình thường hóa quan hệ với phương Tây.
Tôi muốn gửi lời cảm ơn sâu sắc đến hàng chục ngàn người đã ủng hộ và bảo trợ.
Cho quỹ bầu cử chính thức của chúng tôi.
Chưa bao giờ trong lịch sử Nga, chiến dịch tranh cử của các ứng cử viên tổng thống.
Lại hoàn toàn được tài trợ bởi người dân thường.
Khoảng 1.000 quan sát viên, trong đó có 14 tổ chức quốc tế.
Văn phòng đại diện về quyền con người của 20 nước.
Sẽ đến giám sát bầu cử.
Tổng thống Nga dự kiến diễn ra vào tháng 3 tới.
Trước đó, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov dự đoán.
Nếu Tổng thống Putin ra tranh cử, ông sẽ giành được hơn 90% phiếu bầu vào năm 2024.
Trong tuần vừa rồi, đồng thời với việc đăng ký tranh cử lần thứ năm.
Trong sự nghiệp chính trị của mình, ông Putin cũng công bố kê khai tài sản của mình.
Bao gồm thu nhập 67,6 triệu rúp, khoảng 746.000 đô la Mỹ trong 6 năm qua.
Bao gồm tiền lương, thu nhập từ cổ phiếu, lãi suất tiền gửi ngân hàng.
Lương hưu quân sự và dân sự cùng với tiền bán một số bất động sản.
Tổng thống Nga cũng đang sở hữu một căn hộ rộng 77 m2 và một garage rộng 18 m2.
Ở thành phố Saint Petersburg.
Tại Moscow, ông Putin đang thuê một căn hộ có diện tích 153,7 m2 từ chính phủ Nga.
Và bên cạnh đó, chủ nhân Điện Kremlin có hai chiếc ô tô GAZ M21 đời.
gas m hai mươi một đời một nghìn chín trăm sáu mươi và một nghìn chín trăm sáu mươi năm
Một chiếc Lada Niva đời 2009 và một xe tải cắm trại.
Cũng theo báo cáo của Ủy ban bầu cử, Tổng thống Putin có số tiền tiết kiệm rơi vào khoảng 54,5 triệu rúp.
Tương đương với khoảng 602.000 đô la Mỹ, được gửi tại 10 ngân hàng tại Nga.
Ngoài ra thì ông Putin cũng sở hữu 230 cổ phiếu của ngân hàng Saint Petersburg Bank.
Những thông tin về tài sản của một trong những nhân vật quyền lực nhất thế giới lúc này.
Có thể là điều thu hút sự chú ý của những người hiếu kỳ.
Nhưng điều quan trọng hơn.
Đó là viễn cảnh đất nước Nga sẽ như thế nào nếu ông Putin tái đắc cử.
Giới quan sát cho rằng cục diện cuộc chiến Ukraine sẽ tiếp diễn theo chiều hướng như hiện nay.
Và nước Nga sẽ tiếp tục là một cực đối trọng với phương Tây trong cuộc cạnh tranh địa chính trị kéo dài.
Liên bang Nga là một quốc gia cộng hòa liên bang nằm ở phía bắc của lục địa Á-Âu.
Với 85 thực thể liên bang, Nga có biên giới giáp với các quốc gia từ Bắc Âu, Đông Âu, Nam Âu và Đông Bắc Á.
Với diện tích hơn 17 triệu km vuông, Nga là nước có diện tích lớn nhất thế giới, bao phủ gần 1/9 diện tích lục địa trái đất.
Nga có trữ lượng khoáng sản và năng lượng lớn nhất thế giới, được coi là một trong những siêu cường năng lượng.
Nga cũng có diện tích rừng lớn nhất thế giới và các hồ của Nga chứa xấp xỉ 25%, tức là 1/4 lượng nước ngọt không đóng băng của thế giới.
Nga đã thiết lập tầm ảnh hưởng trên khắp thế giới từ thời đế quốc Nga.
Dưới thời kỳ Liên bang Xô Viết.
Nhà nước xã hội chủ nghĩa đầu tiên trên thế giới, Liên Xô được công nhận là một trong hai siêu cường trên thế giới thời đó, cùng với Hoa Kỳ.
Đóng vai trò quan trọng hàng đầu trong thắng lợi của khối đồng minh trong Thế chiến thứ hai.
Hiện nay, Liên bang Nga có quy mô nền kinh tế thứ 11 trên thế giới theo GDP danh nghĩa hoặc đứng thứ 6 toàn cầu theo sức mua tương đương.
Nga có ngân sách quốc phòng lớn thứ 11 thế giới và là nước sở hữu vũ khí hạt nhân được công nhận lớn nhất thế giới.
Nga là thành viên thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.

Nga cũng như tiền thân Liên Xô có truyền thống lâu đời trong nhiều lĩnh vực khoa học, văn hóa, nghệ thuật.
Bao gồm những thành tựu quan trọng đầu tiên về công nghệ hạt nhân, vũ trụ.
Hiển nhiên, trong một bối cảnh căng thẳng với phương Tây không ngừng gia tăng và cuộc xung đột với Ukraine đã trở thành một cuộc chiến tranh tiêu hao.
Tương lai của nước Nga được gắn liền với hình ảnh sức mạnh quân sự.
Bản thân Tổng thống Vladimir Putin cũng từng khẳng định tương lai của nước Nga phụ thuộc vào quân đội đang ở tuyến đầu của chiến dịch quân sự đặc biệt.
Nhưng trước khi nói tới tương lai, cũng đừng quên nước Nga hiện nay được kế thừa những di sản và tiềm lực khổng lồ từ quá khứ.
Ngày 24 tháng 1, NATO đã khởi động cuộc tập trận mang tên Hộ vệ Kiên định 2024, kéo dài nhiều tháng.
Cuộc tập trận này có quy mô nhất trong 35 năm qua kể từ thời chiến tranh lạnh.
Huy động 90.000 quân nhân, hơn 1.100 phương tiện chiến đấu từ 31 thành viên NATO và Thụy Điển.
Các quan chức NATO cho biết, cuộc tập trận mang tên Hộ vệ kiên định 2024 nhằm kiểm tra khả năng triển khai lực lượng của liên minh này và huấn luyện kế hoạch phòng thủ mới của NATO.
Chúng tôi chưa thấy bất kỳ mối đe dọa trực tiếp hoặc sắp xảy ra nào.
Nhưng tất nhiên, chúng tôi luôn theo dõi chặt chẽ những gì Nga làm.
Chúng tôi đã tăng cường cảnh giác và sự hiện diện ở phần phía đông của liên minh.
Nhưng toàn bộ động thái đó là để ngăn chặn bất kỳ cuộc tấn công nào vào một đồng minh NATO.
Dù giới chức NATO bác bỏ các suy luận về động cơ thực sự.
Cuộc tập trận đang làm dấy lên lo ngại ngày càng tăng về nguy cơ leo thang đối đầu chiến lược thời gian tới giữa Nga và NATO hay Nga và phương Tây.
Đây là bằng chứng rõ ràng nhất cho thấy chính sách chống Nga của phương Tây hiện đã lên đến đỉnh điểm.
Cuộc tập trận mang tính khiêu khích một cách công khai.
Trong vài tháng, một lực lượng gồm 90.000 quân từ 31 quốc gia NATO và Thụy Điển sẽ hoạt động tích cực gần biên giới Nga từ Na Uy đến Rumani. Прошло более 20 лет с момента подписания действующего договора, он был подписан в 2001 году.
Bước đi này có chủ đích nhằm làm trầm trọng thêm tình hình, làm tăng nguy cơ xảy ra sự cố quân sự và cuối cùng có thể dẫn đến hậu quả bi thảm cho châu Âu. Помимо всего прочего, изменились и международные условия, международный контекст, безусловно.
Quan hệ Nga-NATO hiện đang được cho là ở mức xấu nhất từ trước đến nay.
Cuộc xung đột Nga-Ukraine chuẩn bị bước sang năm thứ ba.
2 năm qua, đối đầu chiến lược toàn diện Nga-NATO, Nga-phương Tây liên tục bị đẩy cao.
Tháng 11 năm 2023, Nga chính thức rút khỏi Hiệp ước về các lực lượng vũ trang thông thường ở châu Âu. Added that Finland wanted to handle relations with its Russian neighbor in a
Hiệp ước an ninh quan trọng thời hậu chiến tranh lạnh, được thiết lập nhằm giảm leo thang các cuộc xung đột tiềm ẩn Đông Tây.
Động thái cho thấy căng thẳng giữa Nga và NATO tiếp tục gia tăng.
Tôi cho rằng đối đầu quân sự giữa Nga và NATO đã tăng cao hơn kể từ năm 2022 và có thể nói ở mức cao nhất trong nhiều năm trở lại đây.
Xung đột Nga, Ukraine là một cuộc khủng hoảng địa chính trị có sự
Tham gia của các nước lớn. Đằng sau nó là ván cờ giữa Nga và NATO, giữa Nga và Mỹ.
Diễn biến tình hình Nga, Ukraine sẽ ảnh hưởng đến diễn biến tương lai của trật tự quốc tế.
Trật tự an ninh và trật tự kinh tế toàn cầu có một số hỗn loạn.
Chúng ta thấy rằng, chính sách ngoại giao của châu Âu đang bị gạt ra ngoài lề.
Chính trị châu Âu bị chia cắt, nền kinh tế châu Âu ì ạch và nền quốc phòng châu Âu đang bị NATO hóa.
Các chuyên gia cho rằng những nguy cơ ngày càng tăng từ đối đầu Nga-NATO đang khiến châu Âu có thể bước vào cuộc chiến tranh lạnh mới.
Một cuộc chạy đua vũ trang có thể sẽ diễn ra, viễn cảnh mà không quốc gia nào mong muốn, có thể khiến quan hệ Nga-NATO đi vào ngõ cụt.
Đồng thời tạo ra những kịch bản nguy hiểm cho an ninh toàn cầu.
Nước Nga hiện nay đang phải đối mặt với rất nhiều vấn đề thách thức như là sự phát triển chưa tương xứng với vị thế và tiềm năng.
Chủ nghĩa khủng bố, xung đột sắc tộc.
Sụt giảm dân số cũng như tác động của các lệnh trừng phạt, cấm vận, cô lập kinh tế, quân sự, ngoại giao từ phía Hoa Kỳ, NATO, đồng minh cùng Liên minh châu Âu.
Với gần 19.000 đòn trừng phạt kinh tế, các nước phương Tây kỳ vọng có thể đè bẹp nền kinh tế Nga và khiến cho quốc gia này chịu những thất bại chiến lược.
Song với những tiềm lực to lớn và khả năng ứng phó khủng hoảng, có thể nói kinh tế Nga vẫn kiên cường đứng vững.
Năm 2023, nền kinh tế Nga đạt tốc độ tăng trưởng.
3,5%, thu nhập tiền lương danh nghĩa tăng hơn 13% và tỷ lệ thất nghiệp sẽ giảm xuống mức thấp kỷ lục là 2.
Một số chuyên gia Nga cho rằng nền kinh tế Nga có thể phục hồi nhanh như vậy trong bối cảnh các lệnh trừng phạt khắc nghiệt của phương Tây, có thể nói là một kỳ tích kiểu Nga.
Tuy nhiên, nước Nga không thể phát triển mãi dựa trên vinh quang trong quá khứ. Vậy đâu sẽ là tương lai của nước Nga?
Một phần câu trả lời này chính là đây.
Khu vực Viễn Đông và Bắc Cực.
Ngày 14 tháng 1 vừa qua, lần đầu tiên trong hơn 20 năm nắm quyền, Tổng thống Putin đã đến thăm khu vực cực đông của Nga.
Ngay tại đây, ông đã tuyên bố tương lai của nước Nga nằm ở những khu vực này, khu vực hậu cần, sản xuất và là nơi vốn rất giàu tài nguyên khoáng sản.
Chúng ta cần phát triển thêm những vùng lãnh thổ này.
Và theo đó, nhà lãnh đạo Nga nhấn mạnh sự phát triển của vùng Viễn Đông và vùng Bắc Cực là một yếu tố quan trọng trong sự phát triển của toàn nước Nga.
Nhất là trong việc tăng cường quan hệ.
Đối tác của Moscow với các quốc gia châu Á-Thái Bình Dương vốn đang trở thành động lực của nền kinh tế toàn cầu.
Hoàn toàn có thể hiểu được những tuyên bố của ông chủ Điện Kremlin khi nhắc tới khu vực Viễn Đông, cửa ngõ kết nối với châu Á.
Bởi đó không phải chỉ là tương lai, mà ngay ở hiện tại, nước Nga cũng đã có những chuyển dịch quan trọng để hướng về châu Á-Thái Bình Dương nhiều hơn.
Cuộc cạnh tranh địa chiến lược với phương Tây đã khiến cho nước Nga đẩy nhanh chiến lược cân bằng châu Á của mình.
Nga đã tiến gần hơn đến Trung Quốc.
Và Ấn Độ, đồng thời cũng đang phát triển mối quan hệ với châu Phi, Trung Đông và châu Mỹ Latin.
Ông Putin đã tổ chức các cuộc gặp trong những tháng gần đây với các nhà lãnh đạo Triều Tiên và Iran, hai quốc gia có cùng quan điểm đối nghịch với Mỹ.
Theo thống kê, năm 2023, xuất khẩu của Nga xét về mặt giá trị vẫn ở mức tương đương của năm 2019, khoảng hơn 420 tỷ đô la Mỹ.
Nhưng đã có sự thay đổi đáng kể trong cấu trúc dòng chảy thương mại khi điểm đến của phần lớn hàng hóa Nga chính là châu Á.
Và Thổ Nhĩ Kỳ thay vì châu Âu như trước đây.
Chỉ riêng doanh số bán hàng của Nga sang Trung Quốc, Ấn Độ và Thổ Nhĩ Kỳ đã đạt tổng cộng 130 tỷ đô la Mỹ.
Con số này gần như bù đắp đủ cho phần sụt giảm xuất khẩu của Nga sang Liên minh châu Âu EU.
Về thị trường nhập khẩu, ghi nhận sự thế chỗ nhanh chóng của các loại hàng hóa đến từ Trung Quốc sau sự ra đi của các thương hiệu châu Âu.
Nhà sản xuất ô tô Renault đã bị thay thế bởi các thương hiệu Trung Quốc như Haval, Chery, Geely và Omoda.
Thị trường điện thoại thông minh Nga đã bị bốn thương hiệu Trung Quốc là Realme, Honor, Xiaomi và Tecno chiếm 75% về số lượng vào năm 2023.
Nhìn chung, nền kinh tế Nga hiện nay phụ thuộc vào thị trường châu Á.
Khi chỉ mất 2 năm, khu vực này đã chiếm lấy ngôi vị trước đó của châu Âu và trở thành đối tác chính của Nga.
Ngay cả khi xung đột Nga-Ukraine kết thúc, thực trạng này cũng khó có thể thay đổi.
Có những ý kiến cho rằng nếu ông Putin đắc cử nhiệm kỳ tiếp theo.
Có thể ông sẽ cho thấy sự quan tâm ngày càng tăng.
Vào mối quan hệ của Nga với nhóm các quốc gia phía Nam, đặc biệt là nhóm BRICS đang mở rộng.
Tầm quan trọng của khu vực Viễn Đông và Bắc Cực lớn đến nỗi.
Gần đây đã có những ý kiến về việc nước Nga nên cân nhắc chuyển thủ đô từ Moscow về khu vực Siberia.
Nhằm bảo đảm sự phát triển cân bằng giữa các khu vực châu Âu và châu Á của Nga.
Đồng thời dự phòng trước tác động của biến đổi khí hậu trong tương lai.
Dù ý tưởng này đã nhanh chóng được Điện Kremlin bác bỏ.
Nó cũng là một phần cho thấy những sự quan tâm rất lớn đối với những dịch chuyển địa chính trị.
Mà nước Nga có thể phải đối mặt trong tương lai, bất kể kết quả cuộc bầu cử sắp tới sẽ diễn ra như thế nào.
Và dù muốn hay không, một nước Nga hùng mạnh, phát triển cân bằng và bền vững.
Vẫn là một yếu tố vô cùng quan trọng trong trật tự địa chính trị toàn cầu.
Tới đây thì thời lượng của Nhìn từ Hà Nội cũng đã hết.